Sau hơn 5 km truy đuổi, lực lượng công an thành phố Đồng Xoài của tỉnh Bình Phước đã bắt đối tượng nghi trộm cắp tài sản Nguyễn Duy Khánh.
Thu giữ một xe máy, một khẩu súng ngắn và 4 viên đạn.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng công an thành phố Đồng Xoài đã phát hiện hai đối tượng điều khiển xe máy.
Có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe kiểm tra.
Thấy lực lượng chức năng, hai đối tượng đã tăng ga bỏ chạy, đối tượng ngồi sau bất ngờ rút súng bắn ba phát về phía lực lượng truy đuổi.
Sau hơn 5 km, lực lượng chức năng đã áp sát khống chế, bắt giữ đối tượng ngồi sau.
Đối tượng điều khiển xe bỏ chạy vào rừng cao su tẩu thoát.
Lực lượng chức năng đang truy bắt đối tượng còn lại.